Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Chính phủ Nhật Bản đã chính thức bổ sung thêm 7 loại hình công việc trong lĩnh vực xây dựng.
Được phép tiếp nhận lao động kỹ năng đặc định người nước ngoài, trong đó có lao động Việt Nam.
Các loại hình công việc được bổ sung gồm giàn giáo, nghề mộc, thi công hệ thống nước.
Gia công kim loại tấm, giữ nhiệt và làm mát, xây dựng dân dụng ngoài khơi.
Từ đó, Cục Quản lý Lao động nước ta đã ban hành công văn thông báo cho các doanh nghiệp.
Tham gia cung ứng lao động kỹ năng đặc định cho thị trường Nhật Bản về 14 lĩnh vực ngành nghề.
Và loại hình công việc trong chương trình lao động kỹ năng đặc định.
Để doanh nghiệp chủ động triển khai hợp tác với đối tác Nhật Bản.